Tại Hà Nội, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã tổ chức trọng thể đại lễ kỷ niệm 35 năm thành lập.
Mùng 7 tháng 11 năm 1981, mùng 7 tháng 11 năm 2016 và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Sau 35 năm xây dựng và phát triển, Giáo hội Phật giáo Việt Nam ngày càng có đóng góp tích cực.
Trong các cuộc vận động và phong trào do Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì phát động.
Như toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, chung tay bảo vệ môi trường.
Ứng phó với biến đổi khí hậu và các hoạt động từ thiện xã hội.
Phát biểu tại đại lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định gần 2.000 năm phát triển tại Việt Nam.
Phật giáo đã hỏa quyện vào đời sống dân tộc, trở thành một nhu cầu tâm linh không thể thiếu của đa số người dân Việt.
Phó Thủ tướng đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể.
Tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi nhất để Phật giáo nói riêng và tôn giáo nói chung hoạt động tự do.
Trong khuôn khổ pháp luật, tạo môi trường sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo lành mạnh, văn hóa.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã trang trọng trao huân chương lao động hạng nhất tặng Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Do đã có thành tích xuất sắc trong phụng sự đạo Pháp và dân tộc, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.